Ngày 9 tháng 2 tới đây là kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Trường Chinh.
Ngày chín tháng 2 năm 1907, ngày chín tháng 2 năm hai nghìn.
Đây là dịp để chúng ta cùng ôn lại, tưởng nhớ và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Đối với những công lao, những đóng góp to lớn của đồng chí với cách mạng Việt Nam.
Tổng Bí thư Trường Trinh, người cộng sản kiên cường mẫu mực, nhà lý luận tài năng, nhà lãnh đạo kiệt xuất.
Một trong những học trò xuất sắc và cộng sự gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tấm gương sáng về tính nguyên tắc và tổ chức kỷ luật, một trí tuệ lớn của cách mạng Việt Nam.
Đã cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tuổi đời, 63 năm hoạt động cách mạng liên tục, sôi nổi và phong phú của đồng chí Trường Trinh.
Gắn liền với những chặng đường đấu tranh vô cùng gian khổ nhưng rất đỗi tự hào của nhân dân ta.
Đồng chí Trường Trinh tên thật là Đặng Xuân Khu.
sinh ngày mười chín tháng hai năm hai nghìn mười bảy
Tại làng Hành Thiện, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định, nay thuộc xã Xuân Hồng, huyện Xuân Thủy, tỉnh Nam Định.
Đồng chí là một trong những người đầu tiên gia nhập Việt Nam Thanh niên Cách mạng Đồng chí Hội vào năm 1975.
Và là một trong những học trò xuất sắc nhất, bạn chiến đấu gần gũi nhất của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí đã được thử thách, rèn luyện và trưởng thành qua đấu tranh cách mạng gian khổ, khốc liệt.
Trong thời kỳ ở tù cũng như khi ra tù.
Trong hoạt động bất hợp pháp và hợp pháp.
Nửa hợp pháp, trong cao trào cách mạng cũng như lúc thoái trào.
Trong đấu tranh vũ trang gian khổ cũng như trong xây dựng hòa bình đầy khó khăn.
Với sự nhạy bén chính trị của mình, đồng chí Trường Trinh là người chủ trì cuộc họp của Ban Thường vụ Trung ương Đảng.
Ra chỉ thị Nhật Pháp đánh nhau và hành động của chúng ta.
Ngay sau đêm ngày 9 tháng 3 năm 1945, làm tiền đề cho thành công của cách mạng tháng 8.
Đồng chí Trường Trinh cũng là người đầu tiên hai lần được bổ nhiệm vào vị trí Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam.
vào năm 1987.
Và được bầu vào các chức vụ quan trọng khác như Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Và Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Với công lao và sự đóng góp của mình, đồng chí Trường Trinh đã được Đảng và Nhà nước.
Trao tặng huân chương sao vàng và nhiều huân chương khác của nhà nước và các nước xã hội chủ nghĩa.
Toàn dân toàn diện trường kỳ tự lực cánh sinh. Thế thì như.
Vậy là với cái đường lối đó thì cả nước đã bước vào một cuộc kháng chiến trường kỳ.
Và để tiến hành cái cuộc kháng chiến trường kỳ đó.
Theo cái đường lối mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và đường lối của chiến tranh nhân dân mở ra, đưa ra cho cả dân tộc đó.
Thì thực hiện nó như thế nào, triển khai nó như thế nào, đường lối cách mạng Việt Nam trong cái cuộc kháng chiến nó như thế nào.
Thì đồng chí Trường Chinh là cái người đã viết ra cái tác phẩm là Kháng chiến nhất định thắng lợi.
xuất bản vào năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Đồng chí Trường Chinh là con nhà nòi.
Về cả về mặt lý luận, và vì thế cho nên trong cuộc đời hoạt động của mình á.
Thì đồng chí viết rất nhiều tác phẩm.
Cái tác phẩm rất lớn của đồng chí Trường Chinh.
Đó là Đề cương văn hóa Việt Nam.
Cái đề cương văn hóa Việt Nam này.
Đây chính là cái đường lối phát triển văn hóa của Đảng ta.
Sau ngày đất nước thống nhất.
Trên các cương vị Chủ tịch Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Đồng chí Trường Trinh đã có những đóng góp to lớn.
Trong việc xây dựng nhà nước kiểu mới.
Một nhà nước của nhân dân, do nhân dân.
và vì nhân dân.
Tham gia chỉ đạo xây dựng nhiều đạo luật quan trọng.
Với tư duy lý luận sắc xảo.
Nhạy bén, bám sát thực tiễn.
Sâu sát tình hình ở địa phương, cơ sở.
Đồng chí đã sớm nhận rõ được.
Xu thế của thời đại, thực trạng của đất nước.
và nguyện vọng của nhân dân.
Dũng cảm nhìn thẳng vào sự thật.
Chỉ đạo toàn Đảng phải đổi mới tư duy.
Thay đổi cách nghĩ, cách làm.
Dám thừa nhận và thay đổi những quyết định sai lầm trước đây.
Của chính mình.
Dám dũng cảm xử lý những việc phức tạp.
Đồng chí Trường Chinh.
Làm con người.
Luôn luôn là.
Suy nghĩ luôn luôn là sáng tạo.
Thấy bất cứ một cái việc gì đấy.
Mà nó trì trệ.
Mà nó không.
Đem lại hiệu quả.
Thì đồng chí đều đi tìm nguyên nhân tại sao.
Bác bắt đầu cái việc đổi mới của mình.
Bằng những chuyến đi thực tế.
Bác có căn dặn các đồng chí lãnh đạo.
Phải mạnh dạn đổi mới trong cái cơ chế quản lý như thế nào.
Thế rồi bác dặn là.
Phải phát huy sức mạnh của nhân dân.
Lấy sức mạnh của quần chúng.
Suốt cuộc đời hoạt động cách mạng hơn 60 năm.
Không ngừng nghỉ.
Đồng chí Trường Trinh đã nêu.
Tấm gương sáng về lối sống trong sạch.
Lành mạnh, giản dị về tính nghiêm túc.
Thái độ tôn trọng nguyên tắc làm việc.
Chú đáo, cẩn thận đến từng chi tiết.
Đặc biệt để lại dấu son trói lọi.
Về thái độ tự phê bình và phê bình.
Những luận điểm lý luận sâu sắc.
Ở tầm vĩ mô và hoạt động thực tiễn phong phú.
Của đồng chí có giá trị lớn.
Lâu dài, hôm nay vẫn đồng hành.
Cùng chúng ta trong sự nghiệp xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng trong giai đoạn mới.